Sau những vụ tai nạn thương tâm do xe thô sơ chở hàng quá cổng kềnh đã gây ra ở Hà Nội trong thời gian gần đây.
Thì dư luận mới nói nhiều đến sự nguy hiểm của loại phương tiện này khi lưu thông trên đường.
Và nhiều người vẫn thắc mắc tự hỏi tại sao pháp luật đã có quy định nhưng hầu như những hành vi vi phạm của chính những người điều khiển xe thô sơ chở hàng lại không bị xử lý.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ.
Đoạn đường Hồ Hán Thương, phường Cửa Nam, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An còn được coi như một tuyến đường tránh công an của giới xe lôi, xích lô chở hàng cồng kềnh.